Trên đường Quang Trung thuộc phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá. Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 20 đối tượng, trong đó có 11 người là nữ, số tiền trên 250 triệu đồng. Tại cơ quan công an, bước đầu các
Đối tượng khai nhận chơi đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền. Tụ điểm đánh bạc này do bà Hồng trú tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá đứng ra tổ chức tại một căn nhà bỏ hoang để thu tiền sâu mỗi đêm từ 1 đến 2 triệu đồng.
Được biết ổ bạc này có cả người đứng ra cầm đồ và cho vay nóng khi các con bạc đã hết tiền.
Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.